Trong khi đó tại Hà Nội thì vào sáng ngày hôm nay, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Thời gian gần đây, thành phố Hà Nội tiến hành xét nghiệm thần tốc trên diện rộng.
Nhằm sàng lọc phát hiện người mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tuy nhiên trong quá trình triển khai, một số địa phương áp dụng tùy tiện.
Hiểu theo cách khác nhau về chủ trương của thành phố đã tiến hành xét nghiệm.
Cho trẻ em dưới 12 tuổi gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương ra soát lại các đối tượng cần xét nghiệm.
Bảo đảm không bỏ sót F trong cộng đồng.
Đối với trẻ em dưới 12 tuổi không bắt buộc xét nghiệm.
Trừ những trường hợp có biểu hiện nghi mắc covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế cho biết thêm, khi Hà Nội kiểm soát tốt dịch bệnh.
Vào thời điểm thành phố cho phép học sinh quay trở lại trường học.
Sở sẽ có kế hoạch tiến hành xét nghiệm đối với các trường hợp có biểu hiện ho sốt hay đau họng.